Tại tỉnh Cà Mau, thưa quý vị, hiện số ca mắc COVID-19 mỗi ngày tăng cao, nguy cơ dịch bệnh có thể bùng phát trở lại.
Tuy nhiên, tỉnh này vẫn tiếp tục cho học sinh đến trường học trực tiếp.
Thống kê của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Cà Mau cho thấy trong một tuần qua.
Từ 23 tháng 2 đến ngày 1 tháng 3, tỉnh này có hơn 4.500 ca mắc COVID-19, tăng trên 2.000 ca so với tuần trước đó.
Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau Nguyễn Tiến Hải cho rằng nguyên nhân chủ yếu khiến tình hình dịch bệnh tăng cao là do thực hiện chủ trương thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 nên các hoạt động sản xuất, kinh doanh, đi lại của người dân dần trở lại bình thường.
Các hoạt động tập trung đông người, tổ chức đám tiệc liên hoan diễn ra thường xuyên làm cho dịch bệnh khó kiểm soát.
Bên cạnh đó, ý thức chủ quan lơ là không thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 của một bộ phận không nhỏ người dân.
Kể cả cán bộ chưa chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch, nhất là thực hiện 5K.
Đối với việc dạy và học trực tiếp, Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau Nguyễn Tiến Hải yêu cầu.
Ban giám hiệu các trường học nắm, thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Đối với bậc mầm non vẫn tổ chức dạy và học trực tiếp, nhưng theo nhu cầu của phụ huynh, đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch.
Phụ huynh tự test nhanh cho con cháu theo quy định, nếu phát hiện F cách ly tại nhà.
Đối với cấp tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, tiếp tục dạy và học trực tiếp.
Phụ huynh tự test nhanh cho con em theo quy định, nếu âm tính đi học, dương tính thì cách ly điều trị.
Các trường tổ chức test nhanh ngẫu nhiên nếu phát hiện trường hợp dương tính, thực hiện các bước theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trường học, lớp học có học sinh F0 vừa tổ chức dạy trực tiếp, kết hợp dạy trực tuyến nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho các em học tập.
Trước thực trạng F tăng cao mỗi ngày, việc vẫn cho học sinh đi học tiềm ẩn nhiều nguy cơ ca nhiễm sẽ tăng ở trẻ em.
Tuy nhiên, việc giám sát, xét nghiệm và cách ly ở trường học đang được tỉnh quản lý sát sao nên số ca vẫn đang trong tầm kiểm soát.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé